Tuyến đường trung tâm Đà Nẵng rất ít người di chuyển. Tại một số tuyến đường đã xuất hiện cây xanh ngã đổ. Theo ghi nhận tại Thừa Thiên Huế, các lực lượng công an địa phương đang nỗ lực khẩn trương hơn trong việc kêu gọi giúp đỡ người dân vùng nguy hiểm, nhà tạm dột nát di tản đến nơi ẩn trú an toàn.
Tại các địa điểm sung yếu, cán bộ chiến sĩ, công an, quân đội đã đội mưa đến từng nhà vận động, cõng người tàn tật, người già neo đơn, đưa người bệnh đến được những ngôi nhà cao tầng kiên cố để phòng tránh bão số 4.
Tính đến 20 giờ tối ngày hôm nay đã di rời 14.450 hộ với 45.051 khẩu.
Về cơ bản, Thừa Thiên Huế đã sơ tán dân tại các vùng nguy hiểm.
Đến tối ngày hôm nay ngày 27 tháng 9, trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã xuất hiện mưa to đến rất to.
Lượng nước trên các sông đang lên nhanh, nguy cơ ngập lụt ở nhiều nơi, sạt lở cao tại các huyện Đắc Cơ Lây, Con Plong, Tu Mơ Rông, Con Rẫy.
Hiện nay tỉnh đã di rời 519 hộ dân với 1.654 nhân khẩu.
Dự kiến tiếp tục di rời gần 100 hộ với gần 900 nhân khẩu.
Điểm trường nằm trong vùng nguy cơ sạt lở, ngập úng cần phải di rời.
Con Tum đã chuẩn bị đầy đủ nhân lực, vật lực, sẵn sàng ứng phó với mọi hình thái thiên tai trước, trong và sau bão số 4.
Tại Đà Nẵng, chính quyền thành phố đã cấm người dân ra khỏi nhà từ 20 giờ tối ngày hôm nay.
Trong khi đó, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng vẫn duy trì công tác ứng trực để giúp đỡ nhân dân.
Chúng tôi xin được kết nối với phóng viên Thùy Linh để thông tin chi tiết hơn về công tác phòng chống bão.
Tại đây. Tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang thì sau khi ngư dân đã được sơ tán đến.